Hà Nội và vùng đồng bằng Bắc Bộ trong đêm nay cũng có mưa nhưng lượng không lớn, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Sang đến ngày mai mưa có xu hướng giảm dần, vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội trời còn có nắng nên nhiệt độ sẽ tăng lên mức từ 33 đến 34 độ.
Rãnh mây rông phía Bắc và gió đông nam ẩm cũng gây mưa cho hai tỉnh là Thanh Hóa và Nghệ An trong đêm nay và ngày mai.
Nhiệt độ tại hai tỉnh này trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận đêm không mưa.
Ngày mai trời nắng sớm, nền nhiệt giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam vẫn hoạt động cầm chừng.
Vì thế trong khoảng đêm nay và khoảng thời gian từ sáng đến chiều mai, Tây Nguyên và Nam Bộ không mưa, trời có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên trong khoảng từ 31 đến 33 độ và tại Nam Bộ là 32 đến 34 độ.
Từ sau 15 giờ chiều mai, gió Tây Nam lại hoạt động mạnh trở lại và gây ra mưa rông rải rác cho cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Trên biển khu vực Vịnh Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của.
Nên có mưa rào và dông rải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như là khu vực huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, nắng ráo, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.